Nhằm giới thiệu cung cấp thông tin về hiện trạng môi trường và công tác quản lý nhà nước.
Về sử dụng hợp lý tài nguyên, bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức hội nghị.
Tập huấn công tác phối hợp thực hiện nghiêm việc bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Các tỉnh miền Trung năm 2019 cho các cán bộ mặt trận ở các tỉnh thành phố miền Trung.
Tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Trong những năm qua, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chỉ đạo triển khai xây dựng.
Nhiều mô hình điểm khu dân cư bảo vệ môi trường ở các tỉnh thành phố trong cả nước.
Từ những mô hình điểm đã nhân rộng nhiều phong trào.
Nhiều cuộc vận động thiết thực về bảo vệ môi trường ở các địa phương đã đem lại hiệu quả tích cực.
Chúng tôi đã thành công nhiều cái mô hình như ví dụ mô hình các cái đoạn đường tự quản.
Tức là vô cho các đoàn thể phụ trách từng tuyến đường.
Có cái kế hoạch dọn vệ sinh, thu gom rác thải sạch, cho nên là trên địa bàn xã An Hải.
Thì có hơn 3 km đã thường xuyên được dọn và luôn sạch sẽ thoáng, đảm bảo cho khách tham quan du lịch.
Chúng tôi cũng đã vận động được 100% hộ gia đình thực hiện cái đề án thu gom rác thải.
Và 100% hộ gia đình sử dụng nguồn nước hợp vệ sinh.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được phổ biến nội dung chính sách pháp luật của nhà nước.
Về bảo vệ môi trường biển và hải đảo.
Giới thiệu về hiện trạng và công tác quản lý nhà nước về sử dụng hợp lý tài nguyên.
Bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Công tác truyền thông, nâng cao nhận thức cộng đồng về bảo vệ môi trường.
Chung tay hành động giải quyết bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đồng thời chia sẻ thêm những kinh nghiệm và cách làm sáng tạo trong xây dựng mô hình điểm.
Bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu ở khu dân cư.
Trong thời gian vừa qua thì Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp và trong tỉnh Quảng Bình.
Đã nhận thức là sâu sắc từ cái việc là tuyên truyền sâu rộng trong nhân dân.
Bằng nhiều hình thức đa dạng, phong phú.
Từ đó để làm cái chuyển biến về cái nhận thức của cộng đồng dân cư và toàn dân.
Ý thức cái trách nhiệm trong cái việc tham gia chung tay bảo vệ môi trường của mình sống.
Cũng như môi trường của cộng đồng dân cư.
Trong thời gian tới.
Để thực hiện nhiệm vụ bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Các địa phương cần tiếp tục xây dựng mới và nhân rộng các mô hình điển hình.
Của cộng đồng dân cư, các tổ chức tôn giáo tham gia bảo vệ môi trường.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, nước biển dâng.
Thực hiện nếp sống văn minh, vệ sinh môi trường ở trên địa bàn khu dân cư.